Bộ Tài chính Mỹ cho biết sẽ cho phép các thực thể và cá nhân của nước này tiến hành một số giao dịch hành chính nhất định với Ngân hàng Trung ương của Nga.
Quyết định sẽ có hiệu lực từ ngày 10 tháng 8 và kéo dài cho đến 23 giờ 1 phút theo giờ Việt Nam ngày 8 tháng 11.
Quy định về các giao dịch này cũng được áp dụng đối với Quỹ đầu tư quốc gia Nga và Bộ Tài chính Nga.
Trước đó, Mỹ đã áp đặt các biện pháp trừng phạt nhằm vào Nga theo sắc lệnh hành pháp 14.
Ngày 21 tháng 7, Bộ Tài chính và Bộ Ngoại giao Mỹ đồng thời ra thông báo áp đặt thêm các biện pháp trừng phạt Nga liên quan gần 120 cá nhân và tổ chức.
Nhằm ngăn chặn Moscow tiếp cận các thiết bị điện tử và hàng hóa khác, hỗ trợ cho chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Các biện pháp trừng phạt nhắm tới việc làm giảm doanh thu của Nga từ lĩnh vực kim loại và khai thác mỏ.
Làm suy yếu khả năng năng lượng trong tương lai, cũng như giảm khả năng tiếp cận của Nga với hệ thống tài chính quốc tế.
các biện pháp trừng phạt nhằm tới việc làm giảm doanh thu của nga với hệ thống tài chính quốc tế